Thưa quý vị, đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận thêm 6 trường hợp mắc mới COVID-19.
Tại ổ dịch công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Sinh, đơn vị cung cấp dịch vụ cho Bệnh viện Bạch Mai.
Cụ thể, ca bệnh thứ 189 là nữ, 46 tuổi, địa chỉ tại Tân Quang, Nông Cống, Thanh Hóa.
Là nhân viên thuộc bộ phận chuyển phát nước sôi của công ty Trường Sinh tại các khoa phòng của Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân này ở cùng nhà với hai trường hợp làm cùng công ty dương tính với SARS-CoV-2.
Ca bệnh thứ 190 sinh năm 1971, ca bệnh thứ 191 sinh năm 1984, ca bệnh 192 sinh năm 1992.
Ca bệnh 193 sinh năm 1999 và ca bệnh thứ 194 sinh năm 1992.
Các bệnh nhân này đều là nữ và thông tin chi tiết về các ca bệnh này sẽ được Bộ Y tế cập nhật sau.
Như vậy là tính đến sáng nay thì cả nước đã ghi nhận tổng cộng 194 ca bệnh mắc COVID-19.
Ca đã khỏi bệnh và được ra viện.
Trong ngày hôm qua tiếp tục có.
Bốn ca bệnh mắc covid 19 là các bệnh nhân số 65, 66, 79 và 90.
Tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi, tp Hcm được điều trị khỏi và ra viện.
Nâng số ca bệnh điều trị khỏi và ra viện tại nước ta đến thời điểm này là 25 ca.
Các ca bệnh còn lại hiện đang được điều trị tại 22 cơ sở y tế trên cả nước.
Trong đó có 65 ca mắc COVID-19 có kết quả xét nghiệm âm tính lần thứ nhất.
Ba bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm từ 2 đến 4 lần âm tính.
Về diễn tiến sức khỏe của 3 ca bệnh nặng đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Hiện tại, các bệnh nhân đã có nhiều tiến triển tốt.
Trong đó, một bệnh nhân đã được rút ống thở trong đêm 28 tháng 3.
Bệnh nhân người Anh đang tiến triển khá hơn, đang cân nhắc giảm chế độ máy thở.
Và bệnh nhân còn lại chạy ECMO ngày thứ 10 đang khá lên, hy vọng là sẽ cai dần ECMO.
Trong khi đó, vào ngày hôm qua, Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội đã phải tạm thời phong tỏa khoa chấn thương chỉnh hình.
Do bệnh nhân COVID-19 số 175 đã đến thăm con trai đang điều trị tại đây vào ngày 26 tháng 3.
Bệnh nhân số 175 cũng làm việc tại công ty Trường Sinh.
Khi tới bệnh viện Sanh Pôn, người này chưa biết mình bị nhiễm covid mười chín.
Hiện tại con trai của bệnh nhân số 175 đã được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Để cách ly và xét nghiệm lần một cho kết quả âm tính.
bác sĩ tiếp xúc gần với bệnh nhân số một trăm bảy mươi năm
bác sĩ tiếp xúc gần với bệnh nhân số một trăm bảy mươi năm cũng cho kết quả âm tính ở lần xét nghiệm thứ nhất
Còn trên thế giới, trong bối cảnh dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 tiếp tục lan rộng.
Chính quyền Pháp mới đây đã sơ tán thêm 36 bệnh nhân nhiễm COVID-19 từ vùng dịch ở phía đông.
Tới các bệnh viện ở phía tây nước này với hy vọng sẽ giải phóng được một số khoa điều trị tích cực.
Để các bệnh viện tiếp nhận thêm nhiều ca mắc covid 19 nặng trong những ngày tới.
việc sơ tán thêm ba mươi sáu bệnh nhân nhiễm covid mười chín từ vùng dịch ở phía đông
Tán bệnh nhân này diễn ra khi Pháp thông báo chính phủ Đức ngày 29 tháng 3.
Cũng sẽ điều một máy bay quân sự đưa bệnh nhân từ Anset tới các bệnh viện ở Sukas và Um.
Tuần trước, Pháp đã sơ tán hàng chục bệnh nhân mắc COVID-19 từ khu vực phía đông.
Nơi dịch bệnh bùng phát mạnh với hy vọng ngăn chặn được cuộc khủng hoảng.
Mà Thủ tướng Edouard Philippe cảnh báo sẽ trở nên trầm trọng hơn trong 2 tuần tới.
Hiện Pháp có tổng số gần 4.300 bệnh nhân COVID-19 đang được chăm sóc tích cực.
Trong đó nhiều ca gặp vấn đề.
Về đường hô hấp cần phải thở máy, thiết bị y tế có thể thiếu trầm trọng.
Nếu các ca nhiễm bệnh tiếp tục gia tăng.
Mỹ hiện là quốc gia có số ca nhiễm bệnh COVID-19 nhiều nhất trên thế giới.
Các bệnh viện ở đây thì đang chật vật với nhu cầu xét nghiệm của hàng nghìn người.
Để đối phó với tình trạng quá tải này thì Mỹ đã cấp phép lưu hành dược phẩm mới.
Cho xét nghiệm chẩn đoán virus corona trong vòng vài phút của hãng Abbott.
Để sử dụng cho các bệnh viện, các cơ sở cấp cứu.
Cục Quản lý Dược phẩm và Thực phẩm Mỹ FDA đã cấp giấy phép cho hãng Abbott.
Dưới dạng giấy phép khẩn cấp.
Abbott cho biết họ có kế hoạch bắt đầu phân phối các bộ xét nghiệm này vào tuần tới.
Và sẽ đẩy nhanh sản xuất lên đến 50.000 bộ một ngày.
Đây là bộ xét nghiệm thứ hai được FDA phê duyệt để sử dụng trực tiếp.
Cho các cơ sở y tế chuyên môn cũng như cơ sở y tế chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Và cho kết quả xét nghiệm nhanh.
Tuần trước, FDA đã phê duyệt bộ xét nghiệm của công ty Cepheid.
Để sử dụng tại những nơi chăm sóc bệnh nhân.